Việt Nam một cái cách nhìn khác về lịch sử dân tộc. Việt Nam thế kỷ 10, những mảnh vỡ lịch sử là công trình bao gồm những lát cắt lịch sử gắn với các nhân vật, sự kiện, địa danh của Việt Nam thế kỷ 10.
Cuốn sách cũng giải mã lịch sử Việt Nam thế kỷ 10 từ quá trình xây dựng biểu tượng của các sử gia.
Trong đó, hai biểu tượng trung tâm là Đinh Tiên Hoàng và Dương Thái Hậu.
Nhiều vấn đề lịch sử mà thế kỷ 10 đặt ra thì cuốn sách có thể phần nào thỏa mãn độc giả như vai trò của thế kỷ 10 trong diễn trình lịch sử Việt Nam.
Quyền lực nhà nước và những biểu tượng của quyền lực nhà nước thời kỳ đó, tính chất tôn giáo và thực hành tôn giáo.
Tìm hiểu lịch sử Việt Nam ấy, thì ngoài những vấn đề quan tâm đến sử thực, những nhân vật lịch sử thì chúng ta quan tâm đến cái quá trình sáng tạo biểu tượng.
Chính những cái biểu tượng lịch sử, những người anh hùng, những vị hoàng đế là một trong những cái hình ảnh lấp lánh nhiều tầng nghĩa mà qua sử ra các đời cho đến tận cả hiện tại nữa.
Thì vẫn luôn luôn có những cái quá trình bồi đắp biểu tượng.
Để làm cho cái ý nghĩa của nó có phù hợp với cái đời sống, với cái nhu cầu của cuộc sống hiện tại.
Nghiên cứu này của chúng tôi là bước đầu nghiên cứu từ tiếp cận là góc độ biểu tượng lịch sử và những cái giá trị sử dụng của nó trong đời sống hiện đại.
Đây chỉ là một đóng góp mang tính chất cá nhân về sự nhận thức lịch sử dân tộc.
Nó không có nghĩa là phủ nhận những thành quả của những người đi trước, mà nó thể hiện một quá trình tái nhận thức lại lịch sử.
Những phân tích lập luận.
Kết luận mở, mới, tinh tế là yếu tố hấp dẫn của cuốn sách này, giúp người đọc có thể bước qua sự khô cứng của tư liệu để dễ dàng hơn khi tiếp nhận lịch sử.
Cuốn sách Việt Nam thế kỷ 10, những mảnh vỡ lịch sử là cuốn sách hữu ích giúp cung cấp cho độc giả những tư liệu quý giá trong quá trình tìm hiểu, nghiên cứu về lịch sử dân tộc.